Bộ mặt nông thôn có nhiều thay đổi đáng kể, hơn 45% số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Xuất phát từ tỉnh nghèo để đạt được kết quả đáng phấn khởi trên là cả một quá trình lãnh đạo điều hành của các cấp quỹ, chính quyền để tập trung các nguồn lực, ưu tiên đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp, nông dân và nông thôn.
Trong đó có sự đóng góp đáng kể từ nguồn lực tài chính của dự án AMD tại tỉnh Trà Vinh lồng ghép.
Vào các chương trình mục tiêu quốc gia.
Dự án thích ứng biến đổi khí hậu vùng bằng sông Cửu Long do cái Quỹ quốc tế phát triển nông nghiệp tài trợ.
Trong qua gần 5 năm thực hiện dự án thì dự án tập trung vào cái lĩnh vực đầu tư vào lĩnh vực phát triển nông nghiệp nông thôn.
Trong 5 năm qua thì dự án đầu tư chủ yếu tập trung về cái nâng cao năng lực và kiến thức biến đổi khí hậu.
Đối với cái đầu tư mà cho cơ sở hạ tầng thì đến thời điểm này.
Dự án đã triển khai được 114 công trình ở 30 xã dự án và tổng có vốn thì gần 100 tỷ đồng.
Và những công trình này là chúng tôi lồng ghép với các cái vốn của cái chương trình nông thôn mới.
Đầu tư cái hỗ trợ cho nông dân thông qua tổ hợp tác thì đến thời điểm này chúng tôi đầu tư trên 500 cái tổ hợp tác.
Và khoảng gần 200 hộ cá thể và cái vốn đầu tư thì khoảng 130 tỷ.
Cái đầu tư cho hỗ trợ doanh nghiệp thì đến thời điểm này chúng tôi đã hỗ trợ được 15 cái doanh nghiệp.
Kinh doanh thì tổng cái vốn khoảng trên 4 khoảng 43 tỷ và cái phần vốn của dự án thì khoảng 11 tỷ.
Thì hiện nay đã giải quyết được cơ bản, đã giải quyết được cái giải quyết việc làm, tạo cái sinh kế thu nhập cho cái người nghèo nông thôn.
Thì hiện nay dự án đã có 25.000 hộ được hưởng lợi từ dự án.
Thì cái này nó vượt xa với cái chỉ tiêu mà thiết kế của dự án ban đầu.
Và hiện nay nó cũng có những cái mô hình mà chúng tôi đánh giá và chúng tôi đã được nhân rộng ra trong toàn tỉnh.
Từ thực tế, giao thông thủy lợi cần phải đi trước một bước để tạo thuận lợi cho việc đi lại và vận chuyển vật tư hàng hóa ở nông thôn.
Chủ động trong việc tưới tiêu, phục vụ chuyển đổi sản xuất, tăng hiệu quả kinh tế trong sản xuất nông nghiệp.
Vì vậy, dự án AMD Trà Vinh dành khoảng 20 tỷ mỗi năm để đầu tư cho lĩnh vực này.
Đặc biệt, mục tiêu hướng đến của dự án AMD là các tuyến đường liên xã, liên ấp, đường trục chính nội đồng.
Trực tiếp phục vụ sản xuất, dân sinh ở nông thôn.
Đến nay hầu hết các xã đã được đầu tư xây dựng để đạt tiêu chí về xã nông thôn mới.
Đầu tư cho sinh kế bền dững, thích ứng với biến đổi khí hậu là một trong những mục tiêu lâu dài cho nông dân sống ở các vùng gian biển.
Tỉnh Trà Vinh có hơn 65 km bờ biển và hầu hết đất sản xuất nông nghiệp.
Nông dân trong tỉnh đều chịu ảnh hưởng trực tiếp từ các tác động xấu của biến đổi khí hậu.
Tưới phun để tiết kiệm nước là một trong những giải pháp thích ứng biến đổi khí hậu.
Những năm qua, nguồn vốn AMD đã đầu tư cho 39 tổ hợp tác và nhóm hộ để trồng gần 600 hectare đậu phộng.
Một trong những sản phẩm được nông dân và ngành nông nghiệp tỉnh Trà Vinh chọn làm cây trồng chủ lực ở các vùng đất cát pha ven biển.
Mô hình này đã tạo điều kiện cho việc mở rộng diện tích trồng đậu phộng, tạo thêm việc làm cho hàng ngàn lao động ở nông thôn.
Mọng nước nằm xếp chồng lên nhau.
Ngoài ra tên gọi khác là chanh tứ quý.
Là do loại chanh này cho ra trái quanh năm.
Một ưu điểm nổi trội mà ít loại chanh nào có được.
Cây cho trái sau 18 tháng.
Năng suất giai đoạn kinh doanh.
Có thể đạt từ 150 đến 200 kg.
Một cây một năm.
Tương đương với từ 50 đến 70 tấn.
Trên một hectare.
Chanh không hạt có thể ra quả quanh năm.
Kích thước trái đồng đều, bắt mắt.
Ở Việt Nam, chanh không hạt.
Được trồng phổ biến ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đặc biệt là huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Là địa phương có diện tích chanh không hạt.
Lớn của cả nước.
huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Có tổng diện tích trên 8.000 hectare.
Những năm trước đây, Bến Lức được biết đến.
Là vùng chuyên canh cây mía của tỉnh Long An.
Tuy nhiên, liên tiếp các vụ mía gần đây.
Giá mía bấp bênh, đời sống của người nông dân.
Gặp nhiều khó khăn.
Việc chuyển hướng từ trồng cây mía sang chanh không hạt.
Cho hiệu quả kinh tế cao hơn.
Đã được các ngành chức năng, địa phương.
Và người dân đặc biệt quan tâm.
Theo đó, bắt đầu từ năm 2002.
Được sự hướng dẫn của các ngành chức năng.
và sự tìm hiểu của người nông dân.
Nhiều hộ ở Bến Lức đã mạnh dạn chuyển đổi.
Từ cây mía sang cây chanh không hạt.
Bước đầu cho hiệu quả cao hơn cây mía.
Với diện tích khoảng 1 hectare được trồng.
Tại ấp 1 xã Bình Đức.
Tiếp đó các hộ dân ở ấp 7 xã Lương Hòa.
Cũng trồng 2 hectare giống chanh không hạt nói trên.
Và bước đầu người dân đã thấy được.
Hiệu quả kinh tế từ loại cây trồng này.
Xác định cây chanh phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng.
Ở các xã vùng cây công nghiệp.
Có hiệu quả kinh tế.
Các ngành chuyên môn ở huyện Bến Lức, Long An.
Đã thường xuyên tổ chức hướng dẫn kỹ thuật trồng.
Chăm sóc cây chanh, chuyển giao tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Cho nông dân, chủ trương hướng nông dân.
Vào sản xuất kinh tế hợp tác.
Chanh không hạt dễ trồng.
Ít bị sâu bệnh lại cho trái quanh năm.
Thời gian từ khi trồng đến khi thu hoạch.
Là 18 tháng.
Đây là loại cây có khả năng sinh trưởng.
Và phát triển rất tốt.
Chanh không hạt, không kén đất.
Nên có thể trồng chúng tại nhiều địa hình khác nhau.
Chỉ cần không để chúng bị ngập úng.
Và thiếu nước là được.
Những người trồng có kinh nghiệm chia sẻ.
Nếu muốn cho cây ra nhiều trái.
Thì nên trồng trên đất thịt nhiều mùn.
Mấy năm gần đây, trong khi nhiều mặt hàng nông sản khác.
Thường rơi vào cảnh thừa hàng, ế chợ.
Thì chanh không hạt luôn có đầu ra ổn định.
Đặc biệt vào những tháng cao điểm khô hạn vừa qua.
Nguồn tranh khan hiếm.
Lượng chanh thu hoạch không đủ tiêu thụ.
Thương lái thu mua với giá 32.000 đồng một kg.
Còn những lúc thấp điểm.
Giá chanh cũng không dưới 8.000 đồng một kg.
Với mức giá này.
Hiệu quả kinh tế của chanh không hạt.
Không thua kém cam sành, bưởi Năm Roi.
Theo thống kê của phòng nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn huyện Bến Lức.
Diện tích cây chanh của huyện này hiện có 4.776 ha.
Ha, trong đó chanh không hạt chiếm trên 3.580 ha.
Với ưu điểm trái to, vỏ mỏng, nhiều nước.
Chanh không hạt không chỉ được thị trường trong nước ưa chuộng.
Mà thị trường xuất khẩu cũng rất hút hàng.
Tỉnh Long An đề ra mục tiêu phát triển diện tích cây chanh.
Đến năm 2020 là khoảng 10.000 hectare.
Trong đó huyện Bến Lức xác định mở rộng diện tích cây chanh.
Chủ yếu là chanh không hạt.
Phát triển vùng sản xuất nông nghiệp chuyên canh.
Theo hướng phát triển kinh tế tập thể.
Giúp nông dân có đầu ra ổn định.
Đưa sản phẩm tranh Bến Lức đến với thị trường thế giới.
Đồng thời huyện Bến Lức cũng sẽ nỗ lực.
Tăng cường hoạt động xúc tiến thương mại.
Xây dựng thương hiệu.
Quản lý chất lượng sản phẩm.
Và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể.
Mục tiêu là hình thành quy trình sản xuất nông nghiệp tốt.
Mô hình chuỗi giá trị.
Cung ứng sản phẩm chanh an toàn.
Góp phần xây dựng nền nông nghiệp phát triển toàn diện, bền vững.